cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tranh thủ cho con em mình ra ngoài vui chơi. Tuy nhiên thì quý vị cũng cần phải lưu ý là tình hình dịch sốt xuất huyết vẫn đang khá phức tạp.
Các khu vực ở công viên nhiều cây xanh, hồ nước thì sẽ là nơi muỗi có thể trú ẩn.
Vâng ạ, chính vì vậy quần áo dài, chất liệu mỏng mát thì là một lựa chọn thích hợp nhất.
Theo một nghiên cứu nói chung thì côn trùng có xu hướng bị thu hút bởi quần áo sẫm màu hoặc là có nhiều hoa văn.
Và muỗi thì bị hấp dẫn nhất bởi màu đen và sau đó là màu đỏ.
Quý vị hãy nhớ điều này để chuẩn bị trang phục cho mình.
Vâng, ngoài ra thì quý vị cũng đừng quên là sử dụng các sản phẩm chống và xua muỗi được chứng nhận an toàn.
Hy vọng một vài gợi ý vừa rồi thì sẽ giúp cho quý vị sẽ có một ngày cuối tuần thật trọn vẹn.
Còn bây giờ, chúng ta hãy cùng đến với các tin tức cập nhật.